Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh tại Mỹ đang rất căng thẳng với sự xuất hiện của hai dòng phụ BA2 tàng hình là BA2.12 và BA2.12.1.
Ủy viên Y tế bang New York, ông Mary Bassett cũng đã đưa ra những cảnh báo về hai dòng biến thể phụ mới này từ khi phát hiện ra chúng.
Được biết, hai dòng phụ có tốc độ lây lan nhanh hơn gần 30% so với biến thể BA2.
Với tốc độ lây lan nhanh chóng mặt như vậy, liệu BA2.12 và BA2.12.1 có nghiêm trọng không?
Hiện nay các nhà khoa học phát hiện dòng phụ này ở 6 quốc gia gồm Canada, Vương quốc Anh, Australia, Israel, Luxembourg.
Nhưng phần lớn vẫn là ở Mỹ, điều đáng chú ý là tỷ lệ mắc hiện tại không quá cao trên tổng số ca bệnh nhiễm chủng này không quá lớn.

Y tế của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC cho biết, hai biến chủng phụ mới dường như không gây bệnh nặng hơn.
Mặc dù BA.2.121 có thể né tránh hệ thống miễn dịch tốt hơn so với các dòng Omicron khác.
Giới nghiên cứu vẫn hy vọng vaccine hoạt động tốt, ít nhất là giảm nguy cơ mắc COVID-19 nghiêm trọng, nhập viện và tử vong.
Điều đáng quan tâm nhất đó là mức độ lây lan của các biến chủng mới.
Trên Twitter, nhà sinh vật học Cornelius Romer cảnh báo BA.2.
Chứa một đột biến mang lại lợi thế cho nó, đột biến nằm ở phần mà nCoV dùng để liên kết với tế bào con người.
Ở các biến chủng trước đó, đột biến này đã giúp virus lây nhiễm sang tế bào nhanh hơn.
Vị chuyên gia ước tính BA.2.12 thậm chí có thể lây lan mạnh hơn BA.2 30-90% sau mỗi tuần.
Điều này khiến nhà dịch tễ học William Hartnett tại Đại học Harvard nhận định.
Chắc chắn nó sẽ lây nhiễm nhanh chóng ở một số nơi.
Ông lưu ý một số đột biến có thể giúp nCoV.
Né tránh hệ thống miễn dịch.
Theo Deadline, BA.2.12 được cho là có nguồn gốc từ Bắc Mỹ và châu Âu.
Trong khi đó, giả thuyết cho rằng BA.2.12 xuất phát từ Mỹ và Canada.
Với một số suy đoán ca nhiễm đầu tiên được xác định ở Canada.
Vì vậy, có thể kết luận, mặc dù BA.2.121 có thể né tránh hệ thống miễn dịch tốt hơn so với các dòng Omicron khác.
Và được cảnh báo về tốc độ lây lan mạnh. Tuy nhiên, nó lại không gây bệnh nặng hơn.
Và các nhà nghiên cứu vẫn đang hy vọng việc tiêm vaccine.
Vaccine có thể ngăn chặn tỷ lệ lây nhiễm của các biến chủng COVID-19 này.
Mọi thông tin mới nhất về hai dòng biến thể mới này của BA2 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật đến quý vị trong những bản tin sau.